Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Liên quan đến khu đất tại Lê Duẩn, quận 1, tp Hcm, đồng thời đã quyết định khởi tố 4 bị can trong vụ án này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 4 bị can bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí gồm.
Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh, Nguyễn Hoài Nam, Bí thư Quận ủy Quận 2 tp Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất, Sở Tài nguyên Môi trường tp Hcm. Ông Nguyễn Thành Tài bị áp dụng biện pháp bắt bị can để tạm giam.
Ông Nguyễn Hoài Nam bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú. Riêng các ông Đào Anh Kiệt, Trương Văn Út đã bị tạm giam trong vụ án khác.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các biện pháp tố tụng đối với các bị can trên, bảo đảm tuân thủ theo đúng quy định của pháp luật.
sau khi viện kiểm sát nhân dân tối cao có các quyết định phê chuẩn các biện pháp tụng đối với các bị can trên bảo đảm tuân thủ theo đúng quyết định của pháp luật